Vào hồi 16 h ngày 18 tháng 12, tại tòa soạn báo Thương hiệu và Công luận.
Địa chỉ số 12 hẻm 118/81 đường Nguyễn Khánh Toàn, phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã bắt một nữ phóng viên vì có hành vi tống tiền doanh nghiệp nước ngoài.
Đối tượng là Đào Thị Thanh Bình, sinh năm 1978.
Trú tại số 37 ngõ 137 đường Vũ Tông Phan, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Là phóng viên báo Thương hiệu và Công luận, có hành vi cưỡng đoạt số tiền 70.000 đô la Mỹ của ông Tăng Duệ Bằng.
Sinh năm 1967, quốc tịch Trung Quốc, trú tại phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang.
Là giám đốc đối ngoại công ty Luxshare IC Việt Nam.
Tang vật thu giữ 70.000 đô la Mỹ, một CPU liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang tiến hành tạm giữ Đào Thị Thanh Bình.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản để phục vụ điều tra.